Cạnh những ý kiến cho rằng là kỳ thi góp phần tìm kiếm nhân tài thì cũng không ít tiếng nói cho rằng kỳ thi này đã lỗi thời và không còn tác dụng trong bối cảnh giáo dục mới. Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận của chúng tôi trong tiểu mục Cư dân mạng ngày hôm nay. Về bản chất, các kỳ thi chọn học sinh giỏi là cơ hội để học sinh mở rộng chuyên sâu kiến thức, kỹ năng, tạo cơ hội cho thầy trò các trường giao lưu học hỏi, đẩy mạnh phong trào thi đua dạy tốt học tốt, đáp ứng mục tiêu bồi dưỡng nhân tài cho địa phương, đất nước. Tuy nhiên hiện nay vẫn còn nhiều nơi chạy theo thành tích và sự cạnh tranh khốc liệt đã làm kỳ thi học sinh giỏi xuất hiện những bất cập so với mục đích ban đầu.
Nhiều cư dân mạng đưa ra ý kiến nên bỏ kỳ thi học sinh giỏi các cấp để tránh di căn sang chương trình giáo dục mới đang triển khai hiện nay.
Chương trình giáo dục mới lúc nào cũng kêu gọi nói không với bệnh thành tích, nhưng chính kỳ thi học sinh giỏi bao nhiêu năm nay lại là biểu hiện rõ ràng của bệnh thành tích.
Tôi nghĩ nó không còn phù hợp nữa.
Nên dẹp các trường chuyên lớp chọn ngay và luôn, tiến tới dẹp luôn thi học sinh giỏi.
Căn bản thì cần sớm tiếp thu các nền giáo dục tiên tiến để cải cách triệt để nền giáo dục của nước nhà.
Bỏ là đúng, bồi dưỡng học sinh giỏi sao không bồi dưỡng học sinh yếu để các em có trình độ ngang nhau, làm cho các em không bị phân biệt. Lỗi ở nền giáo dục lạc hậu và chạy theo thành tích.
Bên cạnh các ý kiến nên bỏ kỳ thi học sinh giỏi.
Không ít cư dân mạng cho rằng nên duy trì kỳ thi này bởi nó góp phần thúc đẩy phong trào dạy tốt học tốt, là một trong những thước đo đánh giá chất lượng giáo dục địa phương hay một trường nào đó.
Giúp tạo ra động lực cạnh tranh giữa các cá nhân học sinh để trẻ có thể đủ tự tin để sống và làm việc trong môi trường cạnh tranh khốc liệt của kinh tế thị trường toàn cầu hóa.
Kết quả thi học sinh giỏi chứng tỏ mỗi học sinh đều đạt một ngưỡng giỏi của mình trong một lĩnh vực nhất định.
Ngày nay, các trường đại học dựa vào kết quả thi học sinh giỏi để xét tuyển, tuyển thẳng vào đại học. Điều này có thể thấy rằng việc thi học sinh giỏi đã và đang là điều kiện cần thiết.
Trong môi trường nào cũng có cạnh tranh. Với các em học sinh, việc thi tài năng kiến thức cũng là cách để các em thể hiện tài năng của mình. Có cạnh tranh mới có tiến bộ. Việc cạnh tranh trong môi trường học tập thì là điều cần.

Tôi cho rằng cần thiết duy trì kỳ thi này, vấn đề là đảm bảo quy mô kỳ thi phù hợp, có hướng phát triển bồi dưỡng, sử dụng học sinh giỏi về sau, cũng như hạn chế tối đa áp lực cho các em học sinh, giáo viên, nhà trường.
Đông đảo cư dân mạng đánh giá, kỳ thi chọn học sinh giỏi không có lỗi, vấn đề là ở hình thức tổ chức, việc triển khai và những con người tham gia vận hành.
Tuy muộn để thay đổi, nhưng đó là việc không thể không làm.
Vì một nền giáo dục liêm chính, tiến bộ, nhân văn.
Đơn giản thi học sinh giỏi để tìm kiếm nhân tài, học sinh có năng lực thật sự phục vụ cho các kỳ thi Olympic quốc tế.
Nói chung, tôi đồng ý vẫn duy trì, nhưng thay đổi hình thức thi sao cho thật sự minh bạch và cách làm nên được nghiên cứu làm mới.
Theo tôi, kỳ thi học sinh giỏi là cơ hội cho các em nuôi dưỡng, phát triển đam mê về một môn học mà các em thực sự có tài năng.
Điều quan trọng là khâu tổ chức học, thi, chấm điểm như thế nào cho hiệu quả và công bằng.
Tôi nghĩ là vẫn nên, nhưng đừng lấy đó là thước đo hay tiêu chuẩn để đánh giá năng lực của giáo viên hay ngôi trường, địa phương nào nữa.
Cuộc thi nên chỉ đơn giản là sân chơi để khơi dậy tình yêu đối với môn học và phát triển tình yêu ấy hài hòa và song hành với các môn học khác.
Xung quanh câu chuyện giữ hay bỏ kỳ thi học sinh giỏi, rất nhiều cư dân mạng bày tỏ mong muốn.
Kỳ thi học sinh giỏi không phải là không quản được thì cấm, mà sẽ có nghiên cứu đánh giá, hoàn thiện chính sách để quyết định thi cái gì, thi thế nào, ở đâu để tổ chức kỳ thi lành mạnh, tất cả vì mục tiêu phát triển học sinh và lợi ích đất nước.
Có nên duy trì kỳ thi học sinh giỏi? Nếu có thì nên điều chỉnh, thay đổi như thế nào cho phù hợp?
Nếu không thì có cách thức nào để phát hiện, tìm kiếm được nhân tài?
Hãy chia sẻ và bình luận cùng chúng tôi.